Vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đọc thông điệp liên bang 2000.
Đề ra những mục tiêu về tầm nhìn, phương hướng và chính sách đối nội đối ngoại cho những năm tiếp theo của nhiệm kỳ tổng thống.
Bên cạnh những vấn đề đối nội nổi bật như kiềm chế lạm phát, đại dịch Covid-19, tình hình tại Ukraine là một trong những điểm trọng tâm đối ngoại.
Được Tổng thống Mỹ đề cập tới trong thông điệp liên bang đầu tiên của ông.
Mở đầu bài phát biểu thông điệp liên bang ngày 1 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi các thành viên quốc hội sát cánh với ông.
Để gửi một tín hiệu không thể nhầm lẫn đến Ukraine và thế giới.
Đối với người dân Ukraine, lòng dũng cảm, sự quyết tâm của họ đã truyền cảm hứng cho thế giới.
Tổng thống Ukraine đã từng khẳng định rằng ánh sáng sẽ chiến thắng bóng tối. Chúng tôi, nước Mỹ, sẽ luôn đứng về phía người dân Ukraine.
tổng thống mỹ đã kêu gọi các thành viên quốc hội sát cành với ông để gửi một tín hiệu không thể nhầm lẫn đến ukraine
Nhắc lại rằng Mỹ sẽ không triển khai quân đội đến Ukraine sau chiến dịch quân sự của Nga.
Đồng thời nhấn mạnh quân đội Mỹ được triển khai đến châu Âu không phải để chiến đấu ở Ukraine mà để bảo vệ các đồng minh của Mỹ trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Cuộc tấn công của Nga vào Ukraine hoàn toàn vô căn cứ. Nga đã nhầm khi cho rằng phương Tây và NATO sẽ không đáp trả.
Chúng tôi đã sẵn sàng, chúng tôi luôn đoàn kết. Lực lượng Mỹ tới châu Âu không phải để tham gia cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Mà để bảo vệ các đồng minh NATO. Vì mục đích đó, chúng tôi đã huy động lực lượng mặt đất, phi đội không quân, triển khai tàu của Mỹ để bảo vệ các quốc gia NATO.
Cũng trong thông điệp liên bang, Tổng thống Biden đã thông báo lệnh cấm máy bay Nga vào không phận của Mỹ.
Đây là quyết định mới nhất trong một loạt lệnh trừng phạt mà Mỹ đã áp đặt chống Nga kể từ khi Tổng thống Vladimir Putin phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại vùng Donbass, miền đông Ukraine.
Đối với Ukraine, Tổng thống Biden thông báo kế hoạch hỗ trợ.
Hơn 1 tỷ đô la Mỹ trực tiếp cho Ukraine, bao gồm cả hỗ trợ quân sự, kinh tế và nhân đạo từ Mỹ và các đồng minh.